Qua xác minh, cơ quan công an bước đầu xác định các xe bị đâm gồm xe máy biển số 18G1 41818 do anh Trần Văn Thới.
Chú tại xã Yên Mỹ, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định điều khiển, sau xe chở theo chị Phạm Thị Hồng Nhung, chú tỉnh Cao Bằng.
Xe máy biển số 18M1 2510 của anh Phạm Văn Út, trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Ngoài ra còn một xe máy không biển kiểm soát và một xe đạp không rõ người điều khiển.
Hậu quả là một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ, anh Út bị bỏng đang được cấp cứu tại Viện Bỏng Quốc gia.
Chị Nhung bị chấn thương cột sống, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đại học Y.
Năm phương tiện cháy toàn bộ. Công an quận Cầu Giấy cũng cho biết là sau khi gây ra vụ tai nạn liên hoàn.
Nữ tài xế lái xe ô tô Mercedes đã tới cơ quan công an quận Cầu Giấy để trình diện.
Cùng ngày, tại tỉnh Tiền Giang cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 20 tháng 11, xe tải biển kiểm soát 71C 06285 do tài xế Trương Lâm Sung.
Trú tại xã Vĩnh Thanh, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An điều khiển trên đường Nguyễn Thị Thập.
Phường 6 thành phố Mỹ Tho, hướng từ Trung Lương về cầu Rạch Miễu thì bất ngờ đâm thẳng vào nhà dân.
Làm sập một phần phía trước nhà. Chiếc xe tiếp tục lao vào bên trong, đâm chết một phụ nữ đang đứng nấu phở.
Tài xế cũng bị thương nhẹ. Bước đầu tại cơ quan công an, tài xế khai nhận do buồn ngủ nên bị mất lái.
Một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên quốc lộ 60 thuộc xã Tân Thành Bình.
Huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang vào sáng nay.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường, nhóm đối tượng liền bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã nhanh chóng chốt chặn và truy bắt được 9 thanh niên, tạm giữ 8 xe mô tô, xe gắn máy các loại.
Trong đó có một số xe đã được thay đổi kết cấu và không có biển số.
Các đối tượng trong nhóm này có độ tuổi từ 15 đến 24 và đăng ký hộ khẩu thường trú trên địa bàn huyện Mỏ Cây Bắc, Mỏ Cây Nam, Châu Thành, Chợ Lách.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng tham gia và mở rộng điều tra truy tìm số đối tượng đã bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Hà Giang ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng, khám xét phòng làm việc và nơi ở đối với đối tượng Nguyễn Đình Thụ, cán bộ Chi cục Lâm nghiệp tỉnh Hà Giang.
Nguyên Phó trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kiêm Phó trưởng Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
theo kết quả điều tra xác minh thực hiện chủ trương của chính phủ về chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Trong thời gian 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Mèo Vạc đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã triển khai ký hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng tự nhiên với các hộ dân thuộc các xã của huyện Mèo Vạc.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Mèo Vạc đã thực hiện không đúng theo quy định.
Theo quy trình từ khâu khảo sát, thiết kế, giao khoán, đặc biệt là các đối tượng đã lợi dụng chức vụ được giao, lập hồ sơ khống để thực hiện hành vi tham ô tài sản, gây thất thoát số tiền hàng tỷ đồng.
Tại khu vực biển giáp danh đường phân định Việt Nam Malaysia, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện và bắt quả tang 3 tàu, gồm một tàu dầu nước ngoài và hai tàu cá Việt Nam đang có hành vi sang mạn dầu trái phép trên biển.
Qua đấu tranh xác minh ban đầu.
Tàu nước ngoài có ký hiệu Eiki Maru 21 là loại tàu dầu chuyên dụng. Trên tàu có 7 thuyền viên do ông Bhai Bun quốc tịch Thái Lan làm thuyền trưởng. Trên tàu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và đang tiến hành sang mạn dầu thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Chiều nay, Chi cục